Miền Tây nước này từ hôm 2 tháng 12, vốn đã khiến ít nhất 13 nhà leo núi thiệt mạng.
Hiện núi lửa vẫn tiếp tục phun trào và đang cản trở các nỗ lực cứu hộ của hơn 200 nhân viên.
Gió thổi mang theo khí nóng và tro bụi, địa hình xấu khiến cho việc sơ tán thi thể cũng gặp nhiều khó khăn.
Tổng cộng có 75 người tham gia các chuyến leo núi từ ngày hai tháng mười hai.
Trong đó, phần lớn đã được đưa xuống núi, nhưng một số người đã bị bỏng và bị thương.
Lực lượng cứu hộ cho biết hoạt động tìm kiếm những người mất tích sẽ tiếp tục trong 7 ngày.
Cơ quan giám sát núi lửa Indonesia đã ban hành cảnh báo cấp 2 trên thang gồm 4 cấp độ.
Đối với núi lửa Marapi kể từ năm 2011 và áp đặt khu vực cấm trong bán kính 3 km xung quanh miệng núi lửa.
Tuy nhiên, một số người leo núi có thể đã leo cao hơn mức cho phép và đi quá gần miệng núi lửa.